Sách tốt là giải pháp quan trọng để đưa chính sách pháp luật vào cuộc sống. Các đại biểu đều cho rằng chủ đề hội nghị đã thể hiện rõ về công tác truyền thông chính sách, nhận thức, hành động, nguồn lực.
Tại hội nghị, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhìn nhận.
Trong thời gian tới, truyền thông chính sách về an ninh trật tự đứng trước nhiều thách thức mới.
Nguy cơ sử dụng về công nghệ thông tin để xâm lấn, can thiệp, lấn át thông tin chính thống.
Xuất hiện ngày càng nhiều tin giả, tin xấu độc, làm lũng đoạn thông tin, gây tâm lý hoang mang trong xã hội.
Gây khó khăn cho công tác định hướng dư luận, hạn chế khả năng gạn lọc thông tin chính thống trong truyền thông chính sách.
Bộ Công an đã thành lập Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Có nhiệm vụ quản lý tổ chức hiệu quả các hoạt động truyền thông công an nhân dân từ bộ tới địa phương.
Bộ đã thiết lập và duy trì các kênh thông tin phát ngôn chính thống trong Công an Nhân dân.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thủ tướng Phạm Minh Chính cho rằng.
Làm tốt công tác truyền thông chính sách sẽ mở ra những nguồn lực lớn.
Tạo nên sức mạnh lớn, hiệu quả cao trong xây dựng thực hiện chính sách.
Thủ tướng nhấn mạnh, truyền thông chính sách là nhiệm vụ chính trị của các cơ quan hành chính.
Cơ quan báo chí trong việc xây dựng, phổ biến, tổ chức thực hiện và đánh giá tác động để mọi chính sách đến với nhân dân.
Cần đẩy mạnh truyền thông chính sách trên các phương thức truyền thông mới để giúp chính phủ xây dựng thành công chính sách.
Tiếp tục hoàn thiện chính sách, đánh giá chính sách và giám sát việc thực hiện chính sách theo nhiều chiều, khía cạnh khác nhau.
ngày hai mươi ba tháng mười một
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh đã tiếp xúc cử tri tại thành phố Bắc Ninh.
Sau khi nghe đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh thông báo kết quả kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15.
Tổ đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh khu vực thành phố Bắc Ninh thông báo tóm tắt tình hình kinh tế xã hội của tỉnh năm 2022.
Kết quả các kỳ họp trước và dự kiến nội dung kỳ họp thường lệ cuối năm 2022 của Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Cử tri thành phố Bắc Ninh bày tỏ sự phấn khởi trước những kết quả kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15.
Và nhất trí với chương trình, nội dung kỳ họp thường lệ cuối năm 2022 của Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Đồng thời tham gia ý kiến đóng góp, kiến nghị, giải quyết nhiều vấn đề đặt ra trong thời điểm hiện tại.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đánh giá cao sự tâm huyết và trách nhiệm của các cử tri thành phố Bắc Ninh.
Khẳng định đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh sẽ nghiêm túc tiếp thu.
Truyền tải tới các cơ quan chức năng đề nghị giải quyết các ý kiến kiến nghị của cử tri.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng thông tin tới cử tri những kết quả hoạt động của lực lượng công an.
Trong đó nhấn mạnh đến tiến độ thực hiện đề án 06.
Bộ Công an đã kết nối với 18 bộ ngành địa phương để khai thác thông tin.
Phục vụ giải quyết thủ tục hành chính cho người dân được nhanh chóng, thuận lợi.
Chiều nay tại trụ sở Công an tỉnh Đắk Lắk.
Bộ Công an đã tổ chức hội nghị giữ gìn an ninh trật tự vùng Tây Nguyên.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh.
Việc tổ chức hội nghị là dịp để lãnh đạo các địa phương vùng Tây Nguyên trao đổi.
Bàn bạc, thống nhất đánh giá kết quả về công tác đảm bảo an ninh trật tự trong thời gian qua.
Giải quyết những tồn tại bất cập, khó khăn, vướng mắc trong thời gian tới.
Góp phần giữ vững ổn định, phát triển kinh tế, an toàn xã hội.
Thực hiện thắng lợi nghị quyết 23 của Bộ Chính trị ở vùng Tây Nguyên.
Tại hội nghị, sau khi nghe lãnh đạo Cục An ninh Nội địa thông báo về tình hình kết quả công tác giữ gìn an ninh trật tự vùng Tây Nguyên thời gian qua.
Và nghe các đại biểu tham luận về những khó khăn, thách thức, thuận lợi trong công tác đảm bảo giữ gìn an ninh trật tự tại địa phương.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đã ghi nhận cao những kết quả đã đạt được trong thời gian qua.
Trong công tác đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội khu vực Tây Nguyên.
Dưới sự lãnh đạo của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ, trực tiếp là Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân các tỉnh Tây Nguyên.
Sự quan tâm chỉ đạo đầu tư hỗ trợ của các bộ ban ngành trung ương, Tây Nguyên đã và đang giữ ổn định chính trị xã hội.
Và đạt được nhiều thành tựu trong phát triển kinh tế, văn hóa xã hội và cải thiện đời sống của nhân dân.
Trên lĩnh vực quốc phòng an ninh đã triển khai nhiều biện pháp đấu tranh vô hiệu hóa.
Ngăn chặn và làm thất bại âm mưu của số phản động Phun Rô, đã tập trung đảm bảo an ninh nông thôn.
Xử lý kịp thời một số vụ việc phức tạp về tranh chấp khiếu kiện đất đai, chặt phá rừng.
Trong 2 năm vừa qua, công an các tỉnh Tây Nguyên đều đạt mục tiêu kéo giảm tội phạm tối thiểu 5% theo từng năm.
Quản lý nhà nước về an ninh trật tự được tăng cường, tích cực xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Bố trí sắp xếp lực lượng theo hướng ưu tiên.
Cho cơ sở, lực lượng trực tiếp chiến đấu, xây dựng công an xã chính quy.
Qua đó củng cố môi trường an toàn lành mạnh, trật tự kỷ cương, phục vụ đắc lực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn. Trên lĩnh vực.
Bên cạnh việc ghi nhận nỗ lực của các lực lượng làm nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự khu vực.
Thứ trưởng Lương Tam Quang chỉ đạo trong thời gian tới, lực lượng công an tiếp tục tham mưu với cấp ủy chính quyền các cấp.
Triển khai thực hiện nghiêm túc có hiệu quả các nghị quyết chỉ thị của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ về đảm bảo quốc phòng an ninh vùng Tây Nguyên.
Trọng tâm là nghị quyết số 23 của Bộ Chính trị, nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Nhất là về dân tộc, tôn giáo, thực hiện tốt chính sách dân tộc, tôn giáo của Đảng, nhà nước, ngăn chặn, xử lý nghiêm.
Kịp thời mọi hoạt động lợi dụng tín ngưỡng tôn giáo để lừa bịp, kích động quần chúng vi phạm pháp luật, gây mất an ninh trật tự.
Đồng thời mong muốn sự quan tâm phối hợp từ cấp ủy chính quyền các tỉnh Tây Nguyên đối với lực lượng công an trong việc giữ gìn an ninh trật tự.
Để góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết số 23 của Bộ Chính trị, cụ thể hóa triển khai có hiệu quả các chủ trương về bảo đảm an ninh trật tự đến năm 2030, tầm nhìn 2045.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an mong muốn các tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân các tỉnh Tây Nguyên phối hợp thực hiện có hiệu quả một số công tác sau đây.
Thứ nhất, kết hợp chặt chẽ giữa thực hiện tốt các chính sách về phát triển kinh tế xã hội với củng cố quốc phòng an ninh trong toàn vùng.
Phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an xây dựng, trình Chính phủ ban hành đề án đảm bảo an ninh trật tự vùng Tây Nguyên và phụ cận trong tình hình hiện.
Nay, củng cố vững chắc hệ thống chính trị, nhất là cấp cơ sở để phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân trong việc thực hiện có hiệu quả các nhiệm vụ phát triển kinh tế, văn hóa xã hội và giữ vững an ninh trật tự.
Chăm lo xây dựng lực lượng công an đủ sức đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo đảm an ninh chính trị, an ninh dân tộc tôn giáo trên địa bàn theo đúng tinh thần nghị quyết 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị. Quốc phòng an ninh đã triển khai. Bên cạnh đó, đồng chí Thứ trưởng.
Cũng yêu cầu lực lượng công an.
Các tỉnh Tây Nguyên đẩy mạnh các mặt công tác, đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tạo chuyển biến mạnh mẽ về chất lượng, hiệu quả, góp phần giữ vững ổn định chính trị, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn Tây Nguyên.

Mạnh tới công tác quản lý hành chính đang đặt ra nhiều yêu cầu mới, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội, trưởng phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội phải tăng cường công tác kiểm tra rà soát với những yêu cầu mục tiêu cụ thể.
Từng vị trí lãnh đạo, chỉ huy đơn vị đến lực lượng cảnh sát khu vực phải nhận thức đầy đủ mới có giải pháp thông minh hiệu quả khi thực hiện đề án 06.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc lưu ý các đơn vị cần phải đảm bảo yêu cầu đúng, đủ, sạch, sống, động viên, khen thưởng kịp thời những đơn vị cá nhân làm tốt, song cũng nghiêm khắc kiểm điểm phê bình các thành viên trong việc thiếu sâu sát chỉ đạo cấp cơ sở.
Cùng ngày, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc và đoàn công tác cũng đã đến kiểm tra công tác thực hiện hai nhóm dịch vụ liên thông tại địa bàn phường Xuân La, quận Tây Hồ.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an và Trung ương Hội Người Cao tuổi Việt Nam.
Phối hợp tổ chức cuộc họp nhằm đánh giá toàn diện tiến độ chuẩn bị hội nghị toàn quốc biểu dương điển hình tiên tiến người cao tuổi trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc giai đoạn 2016-2021, dự kiến được tổ chức vào tháng 12 năm 2022.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Nguyễn Thanh Bình, Chủ tịch Hội người cao tuổi Việt Nam đồng chủ trì cuộc họp.
Tại cuộc họp, các đại biểu đã rà soát tiến độ các khâu chuẩn bị cho hội nghị toàn quốc.
Biểu dương điển hình tiên tiến người cao tuổi trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc giai đoạn 2016-2021, chỉ ra những khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện và phương án giải quyết khắc phục nhằm đảm bảo đúng tiến độ và hiệu quả của công việc theo kế hoạch đề ra.
Về phía Bộ Công an, Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc đã có công văn hướng dẫn công an các đơn vị địa phương triển khai thực hiện nghiêm túc kế hoạch phối hợp.
Đến nay, công tác phối hợp phục vụ tổ chức hội nghị toàn quốc cơ bản đã hoàn tất.
Việc tổ chức hội nghị nhằm tiếp tục phát huy truyền thống người cao tuổi tham gia đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, xây dựng Đảng, chính quyền trên địa bàn dân cư, đẩy mạnh phong trào toàn dân đoàn kết bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phát biểu tại cuộc họp, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng trân trọng cảm ơn Hội Người cao tuổi Việt Nam đã có sự phối hợp rất chặt chẽ từ khâu xây dựng kế hoạch tổ chức đến triển khai thực hiện. Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu.
Ban tổ chức hội nghị rà soát tất cả các khâu tổ chức hội nghị.
Cục Phong trào Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc thường xuyên phối hợp với Hội người cao tuổi Việt Nam triển khai hiệu quả các công việc từ nay đến ngày tổ chức hội nghị, đảm bảo hội nghị được diễn ra trang trọng, thiết thực, hiệu quả, ý nghĩa, đúng nội dung, thành phần theo kế hoạch.
Trong các khung giờ cố định, ban tổ chức sẽ mở cửa cho người dân đến tham quan triển lãm.
Và đến nay đã có hơn 170 đơn vị trong và ngoài nước.
Đến từ 30 quốc gia ở châu Á, châu Âu, châu Mỹ đăng ký có gian hàng trưng bày.
Và đây là thông tin được đưa ra tại buổi họp báo giới thiệu về triển lãm quốc phòng quốc tế Việt Nam năm 2022 do Bộ Quốc phòng tổ chức vào chiều nay tại Hà Nội.
Triển lãm Quốc phòng quốc tế Việt Nam 2022 sẽ diễn ra từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 12 năm 2022 tại sân bay Gia Lâm, Long Biên, Hà Nội.
Quy mô triển lãm có tổng diện tích hơn 50.000 m2, với diện tích trưng bày trong nhà và ngoài trời hơn 20.000 m2.
Tại triển lãm, các doanh nghiệp quốc phòng trong nước và quốc tế trưng bày, giới thiệu các phương tiện chiến đấu, giải pháp công nghệ, vũ khí, trang bị sử dụng cho lực lượng hải quân, lục quân, phòng không, không quân, tác chiến không gian mạng và các trang thiết bị hậu cần kỹ thuật.
Các sản phẩm của Việt Nam trưng bày giới thiệu tại triển lãm gồm các sản phẩm của các cơ quan đơn vị của Bộ Quốc phòng và Cục.
Công nghiệp An ninh, Bộ Công an nghiên cứu chế tạo.
Ban tổ chức cho biết ngày 9 tháng 12, người dân được vào tham quan miễn phí trong khung giờ từ 14 h đến 18 h.
Ngày mười tháng 12, người dân có thể tham quan cả ngày.
Hoạt động chính của triển lãm gồm phần biểu diễn của lực lượng không quân đặc công Việt Nam vào sáng ngày 8 tháng 12, bắn pháo hoa tầm thấp vào tối ngày 9 tháng 12 tại sân golf Long Biên.
Thưa quý vị.
Trước tính chất phức tạp của tội phạm ma túy trên tuyến biên giới Tây Nam, lãnh đạo Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ tập trung lực lượng làm rõ phương thức cất giấu vận chuyển ma túy từ nước ngoài về Việt Nam.
Và qua trinh sát cho thấy, cầm đầu một đường dây là đối tượng Oanh Hà, là chị gái ruột của Dung Hà, bà trùm giang hồ đất cảng một thời.
Và xác định đây là tổ chức tội phạm ma túy đặc biệt lớn xuyên quốc gia.
Ngày 5 tháng 9 năm 2022, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã xác lập chuyên án số 822T để tập trung lực lượng tổ chức đấu tranh triệt phá, quán triệt phương châm bắt toàn bộ đường dây, không bỏ lọt tội phạm. Vũ Hoàng.